Xin chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh tiếp tục bao trùm các tỉnh miền Bắc.
Do vậy trong ngày hôm nay.
thời tiết tại khu vực tiếp tục phổ biến ít mưa.
Trời tiếp tục rét đậm.
Và vùng núi có rét hại.
Thưa quý vị, sau đó thì trong ngày mai.
Khối không khí lạnh này sẽ có xu hướng suy yếu dần.
Và nhiệt độ cũng sẽ có xuống tăng dần.
Thời tiết tiếp tục ít mưa.
Ngày có nắng trở lại.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Có thể đạt ngưỡng từ 19 đến 22 độ.
Có nơi cao hơn.
Nhìn chung, thời tiết trong những ngày này khá thuận lợi.
Cho các hoạt động chuẩn bị cho Tết Nguyên đán.
Của quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh miền Trung.
Trong vòng 24 giờ tới.
Ngoại trừ khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Khi không có mưa, trời rét.
Thì tại các tỉnh từ Hà Tĩnh.
Trở vào đến Quảng Ngãi.
Trời lạnh và tiếp tục có mưa, mưa rào.
Nhưng lượng mưa là không lớn.
Phổ biến khoảng dưới 10 mm.
Và có thể cao hơn.
Sẽ làm ảnh hưởng phần nào.
Tới hoạt động sinh hoạt và sản xuất ngoài trời.
Của người dân trong dịp cuối năm.
Nhiệt độ cũng có xuống tăng dần.
Cao nhất là 16 hai mươi một độ.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 23 ba mươi độ.
Tại khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết tiếp tục phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Chế độ nhận ẩm không có nhiều biến động.
Tại khu vực cao nguyên trời rét nhẹ.
Về đêm và sáng, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 31 đến 34.
Trên biển, gió trên khu vực Biển Đông.
Duy trì cường độ mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc.
Mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh.
Khu vực giữa Biển Đông, vùng biển phía Tây.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông, gió đông bắc mạnh cấp 6.
giật cấp 7 cấp 8.
Biển động. Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ở mức 23 hai mươi chín độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm và sáng có sương mù nhẹ, gió nhẹ.
Trời rét, nhiệt độ từ 12 đến 19 độ.
Tết năm nay, ngoài các tay máy đường phố.
Chụp ảnh mưu sinh tại tp hcm.
Thì những thợ chụp ảnh từ các tỉnh miền Tây.
Đổ về cũng rất đông, lên đến hàng trăm người.
Họ sẽ đến các điểm lễ hội.
Vui chơi trên khắp thành phố.
Trong suốt dịp Tết để phục vụ và mưu sinh.
Tuy nhiên, với xu hướng ngày càng phát triển.
Thì cuộc sống của những người thợ ảnh lớn tuổi này.
Sẽ càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Vì dù số lượng người đi chơi Tết có nhiều hơn nữa.
Nhưng số người đồng ý cho các phó nháy chụp ảnh.
Sẽ ngày càng ít dần.
Thậm chí có những tay máy.
Cả ngày không chụp nổi một vài tấm ảnh.